Tại cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Nhật Bản.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 375 triệu đô la Mỹ giúp Ukraine tăng cường khả năng phòng thủ.
Tổng thống Biden nêu rõ, gói viện trợ quân sự này sẽ bao gồm đạn dược, pháo binh, phương tiện thiết giáp và các chương trình đào tạo, huấn luyện.
Tổng thống Mỹ nhấn mạnh sự ủng hộ của Washington đối với chương trình huấn luyện phi công Ukraine sử dụng máy bay chiến đấu F-16.
Chương trình này do Mỹ phối hợp thực hiện với các quốc gia đồng minh và đối tác.
Trước đó, hôm 9 tháng 5, Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự cho Ukraine trị giá 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm hệ thống phòng không, pháo thông thường và đạn chống UAV, dịch vụ hình ảnh vệ tinh và tiền cho huấn luyện quân sự.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Cho đến nay, Mỹ đã cung cấp cho Ukraine các khoản viện trợ quân sự có tổng trị giá 37 tỷ đô la Mỹ.